Chiều ngày 9 tháng 7, UBND thành phố Hội An đã phối hợp với Hiệp hội Du lịch tỉnh Quảng Nam.
Tổ chức lễ phát động Ngày làm sạch môi trường du lịch Quảng Nam năm 2020.
Đây là chương trình nằm trong chuỗi hoạt động phát triển du lịch theo hướng xanh bền vững của tỉnh Quảng Nam.
Ngày làm sạch môi trường du lịch Quảng Nam năm 2020 diễn ra vào đúng dịp kỷ niệm 60 năm.
Ngày du lịch Việt Nam mùng 9 tháng 7 năm 1900.
Bên cạnh việc đồng hành tự chủ làm sạch môi trường tại các doanh nghiệp du lịch.
Hiệp hội Du lịch tỉnh Quảng Nam cũng phối hợp với chính quyền các địa phương tập trung hoạt động làm sạch môi trường.
Và giới thiệu các điểm đến thân thiện như là làng gốm Thanh Hà, bến đò Thuận Tình ở thành phố Hội An.
Làng du lịch cộng đồng Trà Nhiêu, cảng cá An Lương của huyện Duy Xuyên.
Khu du lịch sinh thái Hồ Phú Ninh của huyện Phú Ninh.
Ngay sau lễ phát động thì đã có hơn 500 tình nguyện viên của các doanh nghiệp du lịch trên địa bàn tỉnh, người dân, học.
Và sinh viên tham gia dọn vệ sinh ở nhiều địa điểm du lịch nổi tiếng trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.